Tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật thành phố Hải Phòng đã khai mạc Liên hoan ảnh các câu lạc bộ Hải Phòng 2019.
Liên hoan do Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Hải Phòng tổ chức nhằm tạo thêm sân chơi cho những người yêu thích nghệ thuật nhiếp ảnh.
Tại triển lãm đã trưng bày 86 tác phẩm ảnh phản ánh văn hóa, phong cảnh, con người và phong trào thi đua lao động sản xuất.
Xây dựng thành phố và đất nước ngày càng giàu đẹp.
Đây là các tác phẩm được lựa chọn từ 420 tác phẩm của 60 tác giả thuộc các câu lạc bộ nhiếp ảnh trên địa bàn thành phố gửi về tham dự sau 2 tháng phát động.
Các tác phẩm trưng bày được đánh giá cao ở cách thể hiện, góc nhìn mới cũng như nội dung đặc sắc.
Nhân dịp này, 12 tác phẩm được chọn trao giải thưởng, tác phẩm Lễ hội Gia Mã của tác giả Duy Thính, báo Hải Phòng được trao giải nhất.
Triển lãm mở cửa từ ngày 24 tháng 9 đến hết ngày 30 tháng 9.